Kính chào quý vị và các bạn.
Trong ngày mai, thời tiết tại các tỉnh thành thuộc khu vực Đông Bắc Bộ phổ biến có mưa rào vài nơi.
Ban ngày có nắng gián đoạn với nhiệt độ cao nhất trong ngày là 30 ba mươi ba độ, có nơi cao hơn.
Sang khoảng ngày mùng 7 và ngày mùng 8, mưa có xu hướng gia tăng dần.
Ngày mùng 8 cục bộ có mưa to, trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét và gió giật mạnh.
Nhiệt độ trong 2 ngày này sẽ giảm dần mỗi ngày một độ.
Phía Tây Bắc Bộ có mưa rào rải rác trong ngày mai.
Sau đó thì cường độ mưa tăng dần trong 2 ngày tiếp theo.
Khi tham gia lưu thông ngoài trời, quý vị nên mang theo những vật dụng che mưa tiện ích.
Để đề phòng những cơn mưa rông bất chợt.
Nhiệt độ cao nhất ngày mai là 30 ba mươi ba độ, có nơi cao hơn.
Sau đó giảm chậm mỗi ngày khoảng 1 độ.
Đối với các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế trong thời kỳ 3 ngày tới.
Ở hầu khắp các nơi sẽ liên tục xuất hiện mưa rào và rông.
Cường độ mưa khá hơn, tập trung về chiều tối và tối.
Cần đề phòng lốc xét và gió giật mạnh.
Trong cơn rông, thời tiết vẫn mát mẻ với nhiệt độ hầu như là không quá 32 độ.
Các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Thuận cũng có mưa rông nhiều nơi trong 3 ngày tới.
Mưa với cường độ lớn hơn, tập trung về chiều tối.
Quý vị cần đề phòng với lốc sét, gió giật mạnh trong cơn rông.
Nhiệt độ cao nhất là từ 28 đến 31 độ.
Khu vực Tây Nguyên vẫn còn duy trì tình trạng mưa rông.
Tập trung nhiều về chiều và tối, cục bộ có mưa to.
Cần đề phòng trong cơn rông có khả năng xảy ra lốc, sét, gió giật mạnh.
Nhiệt độ cao nhất ngày mai là 27 ba mươi độ.
Sau đó giảm khoảng 1 độ trong 2 ngày tiếp theo.
Nam Bộ 3 ngày tới vẫn tiếp tục có mưa rông.
Xảy ra nhiều về chiều tối, cục bộ có mưa to.
Kèm theo các hiện tượng thời tiết nguy hiểm.
Nhiệt độ cao nhất ổn định trong khoảng từ